Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các địa phương vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề quy mô lớn do Nguyễn Tùng Khang sinh năm 1988, trú tại phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Lực lượng công an đã bắt 16 đối tượng tại 16 điểm đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô, số đề qua điện thoại di động thông minh thuộc địa bàn thành phố Thanh Hóa, thị xã Bỉm Sơn và các huyện Hoằng Hóa, Đông Sơn, Yên Định, Ngọc Lặc, Thường Xuân.
Thu giữ trên 700 triệu đồng, 24 điện thoại di động, 2 máy tính bảng, 10 cuốn sổ ghi chép và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 3 năm 2018, đối tượng Nguyễn Tùng Khang đã thiết lập một đường dây ghi lô đề liên huyện áp dụng công nghệ cao bằng cách sử dụng điện thoại thông minh, phần mềm phân tích số hóa để tập hợp số trong các bảng tin nhắn lô đề mà không phải tính toán bằng tay để cân bảng đề như hoạt động thông thường.
Sau đó cho các đối tượng đánh bạc qua tin nhắn trên mạng xã hội Facebook hoặc Zalo.
Với thủ đoạn này, chỉ tính từ đầu tháng 3 năm 2018 đến khi bị bắt, các đối tượng trong đường dây đánh bạc của Khang đã tổ chức đánh bạc với số tiền giao dịch trên 100 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng và tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.